Thưa quý vị, lần đầu tiên nhóm người nguy cơ cao như người suy giảm miễn dịch từ vừa đến nặng.
Người không thể tiêm vaccine hoặc không thể sản sinh đủ kháng thể ngừa COVID-19 dù đã tiêm đủ vaccine.
Sẽ có cơ hội sử dụng kháng thể đơn dòng điều trị dự phòng COVID-19 để nhanh chóng bảo vệ, giảm nhập viện và tử vong.
Hệ thống Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh thông qua sự phân phối của Công ty Cổ phần Vaccine Việt Nam.
Đã được Bộ Y tế cấp phép chính thức sử dụng kháng thể đơn dòng Evusheld của AstraZeneca.
Kháng thể đơn dòng đầu tiên trên thế giới được cấp phép để dự phòng COVID-19.
Khác với vaccine, chỉ vài giờ sau khi tiêm Evusheld, cơ thể đã có đủ lượng kháng thể cần thiết để bảo vệ không mắc COVID-19.
Với hiệu quả lên tới 83% và không có trường hợp nào bệnh nặng hay tử vong trong suốt 6 tháng theo dõi trong nghiên cứu Proven của AstraZeneca.
Hiệu quả này được quan sát thấy ở cả những người bị suy giảm miễn dịch do bệnh lý.
Hoặc đang sử dụng các thuốc.
Hoặc phác đồ điều trị ức chế miễn dịch và có thể không tạo được đáp ứng miễn dịch với vaccine phòng covid mười chín.
Như người cấy ghép tạng, ung thư, HIV, đang điều trị thuốc ức chế miễn dịch.
Thậm chí những người không thể tiêm bất kỳ loại vaccine COVID-19 nào hiện có.
Vì từng xảy ra tác dụng nghiêm trọng với bất kỳ thành phần của vaccine covid mười chín.
Như dị ứng nặng, sốc phản vệ vẫn được chỉ định tiêm.
Evusheld được chứng minh có hiệu quả phòng ngừa ít nhất 6 tháng, đặc biệt có thể phòng ngừa cả biến thể Omicron.
Với những đặc tính ưu việt đó của Evusheld, nhiều người gọi đây là siêu vaccine.
Có khả năng bảo vệ cả những người không có khả năng hoặc không thể sử dụng vaccine thông thường.
Đề phòng COVID-19 một cách nhanh chóng, an toàn và hiệu quả.
Hệ thống Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh là đơn vị đầu tiên tại Việt Nam được cấp phép.
Để đưa kháng thể đơn dòng Evusheld về để sử dụng kịp thời.
Nhằm bảo vệ những người bệnh yếu thế trước covid mười chín.
Evusheld sẽ sớm được đưa về Việt Nam và sử dụng tại Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh Hà Nội.
Và Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh tp hcm.